Thưa quý vị, diễn biến nắng nóng gay gắt diện rộng tại miền Bắc trong những ngày hè vừa qua đã khiến điện năng tiêu thụ điện tăng cao.
Đối với các hộ gia đình, thời tiết oi bức cũng làm ảnh hưởng đến tình trạng hoạt động và suy giảm hiệu suất của các thiết bị điện.
Việc này tạo nên nguy cơ quá tải, gây cháy nổ vô cùng nguy hiểm.
Tuy nhiên, nhiều người dân vẫn chủ quan trong việc sử dụng điện và chưa biết tiết kiệm điện đúng cách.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

Giữ điều hòa trên 25 độ C, đóng kín cửa khi bật điều hòa, có thể sử dụng kèm quạt. Rất nhiều người khi sử dụng điều hòa đều chưa nắm được phương pháp cơ bản này.
Hạn chế điều hòa phải chạy quá tải dẫn đến tiêu hao điện năng lớn.
Việc tiết kiệm điện vừa đảm bảo hiệu quả sử dụng điện cho khách hàng.
Và cũng hạn chế tình trạng hóa đơn tiền điện tăng đột biến do mức sử dụng điện quá cao so với bình thường.
Người dân cần chủ động hạn chế sử dụng điện khi không cần thiết.
Để tránh lãng phí tài nguyên quốc gia, phòng chống cháy nổ và bảo vệ môi trường.